Dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Bình Phước tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Tính đến ngày hai tháng 6, địa phương này đã có 87 ổ dịch xảy ra tại 4 huyện thị.
Hơn 1.000 con lợn đã bị tiêu hủy.
Một trong những nguyên nhân khiến cho tốc độ dịch lây lan nhanh và công tác phòng chống gặp nhiều khó khăn.
Đó là do thói quen chăn nuôi lợn thả rông của người dân nơi đây.
Tại thôn Bù Ca 2 có 100% người dân đồng bào dân tộc sinh sống.
Tại đây có thói quen thả rông đàn lợn.
Ban đầu khi xảy ra dịch bệnh, nhiều hộ dân không cho lực lượng chức năng tiêu hủy.
Sau nhiều nỗ lực vận động, người dân đã đồng ý cho tiêu hủy.
Lợn thả rông khu vực lây nhiễm vì thế mà trở nên rộng hơn. Cái tập quán là thả rong. Thả rong mỗi khi tới thả rong là không có chuồng trại, không có nơi quy định. Nên là nuôi bao nhiêu con, nhà nào bao nhiêu, nhà đó sẽ biết nuôi bấy nhiêu. Còn thả rong nó chạy lung.
Tung lang tang như thế này thấy cũng cái khó. Mà tới cái dịp dịch này á thì công tác để vận động là bắt vào chuồng thì cũng khó bắt. Vì lý do là nó quen cái thả rông nó quen rồi. Theo quy định, trong vòng 24 giờ nếu phát hiện ra dịch cần phải tiêu hủy hết đàn lợn. Tuy nhiên, tại thôn Bù Ca 2 có khoảng 500 con lợn được người dân nuôi thả.
Khi bị đuổi bắt, lợn bỏ chạy vào nương rẫy nên chưa thể xác nhận đến ngày nào sẽ bắt và tiêu hủy hết số lợn bị dịch tại đây.
Hiện mỗi ngày tại thôn Bù Ca 2 vẫn xảy ra trường hợp lợn chết.

Công tác tiêu hủy thì Ủy ban nhân xã Long Hà phối hợp với trung tâm và các ban ngành liên quan như phòng nông nghiệp, rồi là các tổ chức chính trị như là Ủy ban Mặt trận Tổ quốc với lại ban dân vận là cũng vận động bà con là thực hiện tiêu hủy theo quy định. Tuy nhiên rằng là.
Đến khi thực hiện tiêu hủy thì nó khó ở chỗ là bây giờ là heo thì có thể là heo không xác định được chủ vì là chủ không có nhà, là chủ đi vắng đi làm.
Nên không có nhà nên là lực lượng có bắt được heo lại thì đợi chủ để về xác định để mà tiêu hủy thì cũng rất là khó khăn.
Nên là đến nay cũng chưa thực hiện tiêu hủy được hết ở trong cái vùng theo quy định.
Trên thực tế, không chỉ tại thôn Bù Ca 2 của xã Long Hà, huyện Phú Riềng mới có tình trạng thả rông đàn lợn nuôi.
Trên địa bàn tỉnh Bình Phước, tại nhiều khu vực có đông người đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống, thì lợn luôn được nuôi thả.
Gây nguy cơ lây nhiễm dịch tả lợn châu Phi nói riêng và các loại bệnh truyền nhiễm trên đàn lợn ra cộng đồng.
Trong đó có những bệnh lây sang người như bệnh sán dây, nhiệt thán, liên cầu khuẩn.